Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra nhiều vụ việc khi chủ nhà chủ quan với tài sản cá nhân có giá trị dẫn đến việc người giúp việc nảy sinh lòng tham.
Để hạn chế tối đa tình trạng này, ngoài việc các gia đình cần phải cảnh giác hơn khi thuê người giúp việc.
Thì chính quyền địa phương, các cơ quan cấp hội cũng nên có những hình thức giúp đỡ, định hướng và giải quyết loại hình lao động có tính chất đặc thù trong xã hội này.
Ngày 19 tháng 7, bà Bùi Thị Dự, 47 tuổi, quê Đồng Nai, được nhờ đến nhà người quen để giúp việc và được bố trí ở lại căn phòng mà chủ nhà đang giấu vàng.
Khi nhìn thấy vàng dưới gầm tủ, bà Dự nảy sinh lòng tham, lấy toàn bộ 74 lượng vàng bỏ vào túi xách, mang về nhà cất giấu.
Mới đây, Công an quận Bình Thạnh cũng đã bắt giữ đối tượng Hứa Ngọc Phương Anh, sinh năm 1980, ngụ quận Gò Vấp.
Là người giúp việc và đã nhiều lần trộm cắp tài sản giá trị do sự chủ quan của gia chủ.
Vô tình em làm việc nhà, cái em mới nhà thì cái tủ đồ của chị không có khóa.
Thì em bữa đó em xếp đồ rồi em bỏ vô để vô tủ á, thì em vô tình em thấy có cái giỏ máng ở trong cái áo dài.
Thì em mới tò mò, em dở em coi thì em thấy trong đó có nữ trang. Lúc đầu em lấy chiếc quần với lại đôi bông.
Vài bữa sau thì cái em lấy.
Một trong những lý do chính biến người giúp việc nhà trở thành kẻ trộm xuất phát từ phía những người chủ nhà.
Việc chủ quan và xem người giúp việc như người trong nhà.
Điều này tuy mang lại tâm lý thoải mái cho gia chủ và cả người giúp việc.
Nhưng mặt khác sẽ dẫn tới việc người giúp việc nảy lòng tham ngoài ý muốn và kéo theo nhiều hệ lụy không hay xảy ra.
Cũng để người dân cảnh giác vấn đề là thuê mướn người giúp việc.
Thứ nhất, cần phải biết rõ những người lai lịch của người giúp việc.
Thứ hai nữa là khi người giúp việc cho người giúp việc vào nhà làm thì không nên để tài sản lớn ở trong nhà.
Thứ ba nữa là không để cho người giúp việc thấy được những tài sản mình đang để ở trong nhà.
Và thứ tư nữa là tài sản phải được bỏ trong tủ đảm bảo an toàn.
Sử dụng người giúp việc hiệu quả đã mang lại giá trị của việc lao động tích cực.
Tuy nhiên, hậu quả do người giúp việc gây ra ngoài chuyện trộm cắp tiền bạc đã xảy ra nhiều.
Thì đôi khi nếu không có phương pháp quản lý, ứng xử và xử lý tốt thì có thể xảy ra những sự việc đau lòng hơn.
Thậm chí giết người và những hành vi phạm tội phức tạp mà chúng ta khó có thể lường.